Tại Đà Nẵng, hơn 2 năm qua thực hiện đề án đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất.
Nhằm tăng năng suất, chất lượng sản phẩm nông nghiệp phục vụ đô thị đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Góp phần đa dạng sản phẩm nông nghiệp trên địa bàn, đưa sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao.
Trở thành một trong năm mũi nhọn phát triển kinh tế của thành phố Đà Nẵng.
Nhờ ứng dụng công nghệ cao, kỹ thuật cao vào sản xuất nông nghiệp.
Một số sản phẩm nông nghiệp của Đà Nẵng đã tạo thành thương hiệu.
Trở thành sản phẩm nông nghiệp chủ lực của thành phố.
Để tạo nguồn lực phát triển nông nghiệp công nghệ cao, Đà Nẵng đã triển khai dự án hạ tầng khu.
Vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao ở xã Hòa Ninh, Hòa Khương, Hòa Phong, Hòa Phú.
Cùng với đó, Đà Nẵng cũng ban hành chính sách hỗ trợ đầu tư vào lĩnh vực này với nhiều ưu đãi.
Như hỗ trợ 50% chi phí giải phóng mặt bằng, hỗ trợ đầu tư hạ tầng cơ sở sản xuất xây dựng.
Trình diễn mô hình sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Hỗ trợ 100% lãi suất vay đầu tư trong 3 năm với mức vay tối đa 10 tỷ đồng một dự án.